Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Dương Văn Thế ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 9, người dân đi qua đường liên xã thuộc thôn Hiệp Thuận, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Thì phát hiện một thi thể được che đậy bằng bạt dứa nằm ven đường đang trong quá trình phân hủy mạnh.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, lực lượng công an xác định đây là vụ giết người.
Nạn nhân là phụ nữ, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Bá Thiện.
Sau 24 giờ khẩn trương điều tra, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ hung thủ gây ra vụ án trên là Dương Văn Thế.
Tại cơ quan điều tra, Thế khai nhận toàn bộ hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp.
Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Được biết, Lê Xuân Giáp và Trần Phát Đạt là giám đốc những doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Hương Khê.
Trong đó Đạt là chủ tịch Hội doanh nghiệp huyện Hương Khê.
Theo đó, tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Lê Xuân Giáp sinh năm 1984 là đối tượng có một tiền án về tội giết người.
Và một tiền án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
trần phát đạt sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn hồ hồng quảng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Một nghìn chín trăm tám mươi năm, đều trú tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê.
Cùng một số người khác uống rượu ăn nhậu tại một quán ở khối 7 thị trấn Hương Khê.
Tại đây giữa Giáp và Đạt xảy ra xích mích, cãi vã liên quan đến nợ nần tiền bạc, sau đó cả hai ra về.
Đạt về nhà lấy một khẩu súng CZ 75 cùng nhiều viên đạn đi đến nhà Giáp.
Khi đến nơi, Đạt gọi Giáp mở cổng để vào nói chuyện.
Lúc này, Giáp lấy trong nhà ra một khẩu súng AK đến cạnh Đạt và giơ súng lên trời.
Bắn liên thanh gây ra 6 tiếng nổ rồi cả hai tiếp tục vào nói chuyện, sau đó ra về.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã thống nhất khai báo.
Bưng bít thông tin, đồng thời cất giấu và tẩu tán hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đối với Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Niêu.
Tuổi, trú tại xã Gia Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Văn Lân, 48 tuổi, em ruột của Niu.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 9 năm 2021, Niu và em trai cùng một số người khác.
Có tổ chức ăn nhậu tại nhà của New.
Tại đây vì bực tức và sẵn có men rượu trong người nên Lưu lấy một con dao nhọn đi ra ngoài.
Nói mọi người về. Lân đứng dậy thì bị anh trai mình đâm một nhát trúng vào vùng ngực bên phải.
Đâm xong, New cầm dao đi vào trong phòng đóng cửa lại rồi đi ngủ.
Rất may Lân được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên vẫn bị tỷ lệ thương tật là 54.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Lưu 13 năm tù về tội giết người.
Thưa quý vị, kiểm tra hoạt động tại quán vũ trường Havana Club số 38 Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện thu giữ một số gói nhỏ có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy.
Có liên quan đã được đưa về trụ sở làm việc.
Kiểm tra nhanh phát hiện 26 người dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các hành vi liên quan đến việc tổ chức.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và trách nhiệm của chủ cơ sở kinh doanh.
Trong việc để người khác sử dụng ma túy tại cơ sở của mình.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phan Châu Linh sinh năm 2003.
Trú tại thôn Mỹ Danh, xã Tịnh Hiệp.
Huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã bị công an huyện Sơn Tịnh bắt giữ để điều tra làm rõ.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về việc bị mất trộm tài sản gồm 7 triệu đồng tiền mặt.
Bảy chỉ vàng, một vòng đeo tay và một dây chuyền đeo cổ đều bằng vàng và một số đồ vật có liên quan.
Công an huyện Sơn Tịnh đã điều tra, ra soát và xác định đối tượng Phan Châu Linh có liên quan.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận đã lợi dụng lúc gia chủ đi vắng.
Rồi lẻn vào nhà lấy toàn bộ số tài sản trên. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Ngà, sinh năm 1989, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Nga là đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Là điện thoại của người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án cháy quán cà.
Karaoke An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, cơ quan chức năng đã định hướng mở rộng điều tra.
Để xác định thêm trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan. Và vào ngày hôm nay.
Thông tin ngành chức năng cho biết đã có kết quả xét nghiệm ADN thêm 7 thi thể trong vụ cháy này.
Như vậy là trong số 32 thi thể trong vụ cháy quán karaoke đã có 24 thi thể xác định được danh tính.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao thi thể để gia đình lo hậu sự, còn 8 thi thể đang được xét nghiệm ADN.
Về tình hình sức khỏe của các nạn nhân bị thương, hiện có 4 người điều trị tại hai bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Và đến nay tình trạng sức khỏe đã ổn định. Vụ cháy đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã có công điện yêu cầu trưởng công an các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh.
Khẩn trương thực hiện một số mặt công tác để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Thống Nhất đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn.
Giữa hai ô tô khách và một xe tải trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khiến 4 người thương vong.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 8 tháng 9 trên quốc lộ 1A.
Điểm qua đường xóm Hố, xã Bào Hàm, huyện Thống Nhất, xe khách Bình Định biển kiểm soát 77B 01128 đi về thành phố Hồ Chí Minh đã tông vào xe khách.
Khi xe khách dường nằm biển kiểm soát 77F 00008 từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đồng Nai qua đường.
Cú va chạm đã khiến một người phụ nữ của chiếc xe khách này tử vong.
Riêng chiếc xe khách qua đường bị tông mạnh đã xoay đầu xe văng qua giải phân cách cứng.
Làm tông vào hông xe tải đang dừng chờ ở làn đường bên kia.
Ba người trên xe khách bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông trạm Suối Tre, tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường đưa người đi cấp cứu.
và phối hợp với công an huyện Thống Nhất điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thời gian gần đây, các vụ gây mất an ninh trật tự có xu hướng gia tăng và ngày càng diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân của tình trạng này xuất phát từ một bộ phận giới trẻ do thiếu kỹ năng sống và nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Cơ quan công an đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp đấu tranh phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Trong vòng một tháng, các huyện ngoại thành Hà Nội đã xảy ra gần 10 vụ mất an ninh trật tự.
Do các đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 19 tuổi gây ra như cướp giật, trộm cắp, gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Sóc Sơn đã lập hai chuyên án, khởi tố 6 đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Và 7 đối tượng về tội cướp tài sản.
Công an huyện Phúc Thọ đã lập hồ sơ bắt khẩn cấp 42 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong số đối tượng này có những em mới học lớp 10.
Công an huyện Thanh Ngoai đã lập chuyên án bắt khẩn cấp nhóm đối tượng gây ra 11 vụ trộm cắp xe máy.
Cá biệt, đối tượng cầm đầu mới 16 tuổi. Sao cháu lại chọn những cái cách là đi trộm xe? Cháu thấy mở xe nó dễ hơn. Sinh ra cái ý định, em bảo em hỏi Tú là.
Đi cướp không? Thì Tú bảo là anh có dám không? Thì em bảo là có.
Đỗ Duy Tú nhảy xuống ném chai bia vào cháu thì bọn cháu ném lại.
Qua lời khai của các đối tượng, cơ quan công an đánh giá đa số các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều nhận thức còn hạn chế về các quy định pháp luật.
Hầu hết bỏ học sớm, thiếu sự quản lý của gia đình, dính vào ma túy hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.
Tội phạm hình sự có xu hướng trẻ hóa, người phạm tội dưới 18 ngày càng tăng cho thấy.
Mặt trái của cơ chế thị trường và sự suy giảm mối liên hệ, mối liên kết giữa các thành viên trong xã hội.
Đối với người dưới 18 tuổi được xác định là người chưa thành niên, tâm sinh lý có những bất ổn.
Thậm chí nổi loạn, thiếu kỹ năng kiểm soát cảm xúc dẫn đến thực hiện những hành vi có tính chất bột phát.
Thiếu sự điều khiển của lý trí dẫn đến hành vi phạm tội.
Để kéo giảm tình hình này, công an các quận, huyện Hà Nội đã tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến, giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Xây dựng các mô hình giáo dục, phòng ngừa thanh thiếu niên phạm tội.
Đẩy mạnh công tác tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Tập trung vào số đối tượng là thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan công an cũng đã khuyến cáo cảnh báo đến các gia đình có các em nhỏ trong lứa tuổi vị thành niên.
Là nêu cao cái trách nhiệm của cha mẹ trong việc quản lý giáo dục con cái.
Cũng như là thường xuyên giám sát.
Và quan tâm hơn nữa đến các bạn bè của các con.
Cũng như là cái thói quen sở thích của con để làm sao để sớm ngăn chặn được.
Các biểu hiện vi phạm pháp luật của các cháu.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Nhất là sự quan tâm, quản lý, giáo dục của gia đình, nhà trường.
Các tổ chức đoàn thể đối với các em, hướng các em đến lối sống lành mạnh.
Có ích cho xã hội.
Có như thế thì công tác phòng ngừa.
mới đạt hiệu quả và tình hình an ninh trật tự ở địa phương mới được giữ vững, ổn định.